Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang đã khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối tượng Nguyễn Văn Thuận, 32 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Tháp để điều tra về hành vi bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Trước đó Thuận làm quen với một cô gái qua mạng xã hội. Vào ngày 21 tháng 7, hai người gặp nhau tại một khách sạn ở thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Thuận có hứa chuyển khoản trả nợ giúp cô gái số tiền 30 triệu đồng với điều kiện phải sống chung với Thuận.
Nhưng sau đó cô gái liên tục đòi về thì Thuận không đồng ý rồi giữ lại và yêu cầu phải trả số tiền 30 triệu đồng đã cho Thuận.
Không lấy được tiền của nạn nhân, Thuận trực tiếp điện thoại cho mẹ của nạn nhân đòi 30 triệu tiền chuộc, nếu không đáp ứng sẽ bán cô gái sang Campuchia.
Sau khi thống nhất địa điểm, Thuận đưa cô gái xuống gặp gia đình tại một quán cà phê ở phường Thuận An, thị xã Long Mỹ.
Tại đây, lực lượng công an đã bắt quả tang Thuận đang nhận 30 triệu đồng tiền chuộc của gia đình nạn nhân.
Liên quan đến vụ lừa đảo thương lái thu mua lúa chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Vào chiều ngày 26 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Trần Quang Nghiêm, sinh năm 1993 và Nguyễn Minh Đương, sinh năm 1990 để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào cuối tháng 4 năm 2019, một thương lái thu mua lúa đến cơ quan công an trình báo bị một nhóm người đóng giả.